Liên quan đến vụ xe tải vượt đèn đỏ lao giữa đám đông làm cho người đi đường hoảng loạn.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đã truy tìm và ra quyết định xử phạt hành chính đối với tài xế điều khiển phương tiện.
Đó là Nguyễn Văn Hải, trú tại thành phố Hà Nội.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã xử phạt tài xế Hải 3,5 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe 2 tháng về hành vi điều khiển xe có đủ hệ thống hãm phanh nhưng không có tác dụng.
Trước đó, qua phản ánh của báo chí vào khoảng 9 giờ ngày 2 tháng 8, camera giám sát hành trình của người dân.
Đã ghi lại tại khu vực vòng xoay trên đường Phạm Ngũ Lão và đường tránh Tây thành phố Buôn Ma Thuột.
Xe tải vượt đèn đỏ lao giữa đám đông.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc xác minh được.
Chiếc xe tải mang biển kiểm soát 29H 37091 là của một doanh nghiệp ở huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội do Nguyễn Văn Hải điều khiển.